Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nguyễn Thị Xuyến, sinh năm 1974, ở tại thôn Minh Thịnh, xã Minh Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa bắt tạm giam.
Thời gian gần đây, Nguyễn Thị Xuyến thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các thông tin sai sự thật, chưa được kiểm chứng.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm của nhiều tổ chức cá nhân, gây hoang mang, ảnh hưởng xấu trong dư luận nhân dân.
Dù đã bị xử phạt và đã được tuyên truyền, cảnh báo nhiều lần, nhưng Nguyễn Thị Xuyến vẫn cố tình vi phạm.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Xuyến, lực lượng công an thu giữ 3 điện thoại di động, một laptop, một bộ đồ nghề dùng để livestream và một số tài liệu khác.